Sáng nay bốn tháng 5, nhiều tỉnh thành trên cả nước đã cho học sinh quay trở lại trường học.
Sau thời gian dài nghỉ học do dịch COVID-19.
Sáng nay mùng 4 tháng 5, tất cả học sinh từ cấp mầm non đến trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã đi học trở lại.
Riêng 14 trường tại các địa phương mới dỡ lệnh phong tỏa là xã Phố La, thị trấn Phố Bảng và thị trấn Đồng Văn sẽ quay trở lại trường học sau ngày 11 tháng 5.
Cùng với học sinh các cấp, sáng nay học sinh khối mầm non tại tỉnh Sơn La đã quay trở lại trường.
Theo ghi nhận ngày đầu tiên trở lại lớp, tỷ lệ học sinh tại trường mầm non Triềng Lề đạt 80%.
Với những biện pháp giãn cách an toàn, bảo đảm công tác phòng chống dịch dự kiến trong những ngày tới, tỷ lệ học sinh đến lớp đạt 100%.
Cũng trong sáng nay, toàn tỉnh Ninh Bình có trên 178.300 học sinh từ cấp tiểu học đến trung học phổ thông đã đến trường.
Trong thời gian nghỉ để phòng chống dịch COVID-19, các trường đã chủ động tuyên truyền, tập huấn.
Và chuẩn bị đầy đủ các trang thiết bị cần thiết để phục vụ việc phòng chống dịch, bảo đảm an toàn cho giáo viên và học sinh.
Còn tại Lâm Đồng, học sinh các cấp trên địa bàn tỉnh đã đi học trở lại, các trường không tổ chức chào cờ.
Phút đầu tiết, giáo viên tuyên truyền hướng dẫn học sinh các biện pháp phòng chống dịch như đeo khẩu trang đúng cách.
Rửa tay thường xuyên, hạn chế tiếp xúc trong lớp, tránh tụ tập đông và giờ ra chơi.